Trưa nay, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã tới sân bay quốc tế Phnom Penh, thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia.
Bắt đầu các hoạt động trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai.
Theo lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn tại sân bay quốc tế Phnom Penh.
Có Bộ trưởng Du lịch Campuchia Thông Khon, Đại sứ Campuchia tại Việt Nam.
Đại sứ Việt Nam tại Campuchia và đông đảo cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Lễ đón được tổ chức trong nền nhạc truyền thống với phần biểu diễn nghệ thuật sinh động.
Cuốn hút của các nghệ sĩ diễn viên Campuchia.
Ngay sau khi xuống sân bay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới Cung Hòa Bình, thủ đô Phnom Penh.
Tại đây sẽ diễn ra cuộc gặp làm việc giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Theo chương trình, dự kiến trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự phiên.
Chính thức hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai.
Và có các cuộc gặp với trưởng đoàn tham dự hội nghị.